Thông tin mới nhất liên quan đến vụ cháy cơ sở karaoke trên địa bàn thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đến 11 giờ trưa nay, sau khi kiểm tra các phòng hát tại quán karaoke này.
Lực lượng chức năng đã phát hiện thêm hai thi thể mắc kẹt bên trong.
Như vậy đã có 14 người thiệt mạng trong vụ hỏa hoạn này.
Đến 11 giờ ngày 7 tháng 9, lực lượng chức năng vẫn đang phong tỏa khu vực quán karaoke An Phú.
Thành phố Thuận An để phục vụ công tác cứu hộ.
Hiện lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn tiếp tục điều xe thang tiếp cận lầu 2.
Và lầu ba của cơ sở karaoke này, dùng búa đập tường thông vào các căn phòng để kiểm tra vì nghi còn nạn nhân mắc kẹt.
Theo Công an tỉnh Bình Dương, quán karaoke An Phú trên đường Trần Quang Diệu.
Phường An Phú, thành phố Thuận An do ông Lê Anh Xuân, 42 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh làm chủ.
Quán được thiết kế 3 tầng với khoảng 30 phòng hát, hoạt động từ năm 2016 đến nay.
Khoảng 20 h 15 phút ngày 6 tháng 9, quán karaoke An Phú bốc cháy ngùn ngụt.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã đến hiện trường dập lửa.
Cứu được 22 người thoát ra ngoài an toàn.
Công tác cứu nạn cứu hộ, thống kê thiệt hại về tài sản đang được lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương tiếp tục thực hiện.